Sáng mùng 3 tháng 2, bệnh nhân đầu tiên nhiễm virus corona ở Thanh Hóa đã chính thức xuất viện sau 10 ngày cách ly điều trị.
Như vậy, sau thành phố Hồ Chí Minh, tỉnh Thanh Hóa là địa phương thứ hai trong cả nước chữa trị thành công cho bệnh nhân nhiễm virus corona.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa tiếp nhận bệnh nhân đầu tiên nghi nhiễm virus ncov vào chiều ngày 30 Tết.
Do yếu tố dịch tễ, bệnh nhân đi qua vùng dịch ở Vũ Hán nên Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa đã áp dụng các biện pháp cách ly an toàn.
Tại khoa bệnh nhiệt đới và chăm sóc đúng quy trình theo phác đồ của Bộ Y tế.
Sau 10 ngày nhập viện, bệnh nhân này đã có kết quả âm tính với virus ncov.
Em muốn gửi lời cảm ơn rất chân thành đến khoa cũng như các bác sĩ trong khoa đã giúp đỡ em rất nhiều trong thời gian qua.
Sáng nay thì bác trưởng khoa có nhắc nhở em là về nhà vẫn tiếp tục cách ly với mọi người.
Ăn uống bồi bổ sức khỏe để mình có một cái hệ miễn dịch tốt để mình có thể chống chọi lại với bệnh.
Với lại cái khả năng mình bị nhiễm lại.
Thì có nên là em vẫn kiểu cách ly với mọi người cũng như là điều trị ở nhà một thời gian rồi sau đấy mới tiếp tục công việc ạ.
Bệnh viện đã cách ly bệnh nhân và điều trị hết sức là hiệu quả.
Từ khâu theo dõi giám sát bệnh nhân ngay tại khoa, theo dõi diễn biến bệnh tật của bệnh nhân hàng ngày.
Hướng dẫn cái việc cách ly của người bệnh cũng như là người tiếp xúc gần đối với bệnh nhân.
Đồng thời là chăm sóc chế độ ăn uống cho bệnh nhân hàng ngày đảm bảo tốt để nâng cao cái thể trạng của bệnh nhân.
Và quả tình trong quá trình cách ly theo dõi điều trị, chúng tôi thấy rằng là.
Cái việc mà phát hiện sớm, cách ly sớm, hướng dẫn điều trị và theo dõi sớm.
Phát hiện các biến chứng kịp thời xử lý là vấn đề hết sức quan trọng.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa hiện đang điều trị cho 4 bệnh nhân khác nghi nhiễm nCoV.
Trong đó 3 trường hợp sức khỏe đã ổn định, có thể rất sớm được xuất viện.
Cũng trong sáng nay, bệnh viện tiếp nhận thêm một ca mới từ tuyến huyện.
Bệnh nhân sinh năm 1973 có tiền sử tiếp xúc với người đi Vũ Hán trước đó 10 ngày.
Nhập viện khi sốt 38 độ C, mệt mỏi, ho khan, khó thở, tức ngực sau ho, ăn uống kém.